Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 30 tháng 6, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Có nghĩa là bước sang ngày thứ 75, Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng đối với dịch bệnh COVID-19.
Trong 355 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 335 ca, số ca còn đang điều trị là 20 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.877 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 82 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.958 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 837 người.